tuy nhiên đây cũng là thời điểm dịch covid mười chín dần phức tạp và lan rộng

kênh youtube xin chào kim chi của tuấn bất đắc dĩ nhận thêm một chức năng mới
hỏi tuấn rằng là bây giờ có chiều chiếm như này này thì phải làm như thế nào
Địa phương này nếu không chấp.
hoặc là có đi khám được không
nhờ nhất là cái tin nhắn mà hỏi phải mua khẩu trang như thế nào

vì cũng bán ở nhà thuốc
nhưng mà tự dưng hỏi tuấn là phải mua ở đâu
Quan trọng để thúc đẩy tăng trưởng kinh tế giai đoạn cuối năm.

cho nên là lúc đó thì em nghĩ là thực sự là người nước ngoài thì
rất cần thiết cái sự giúp đỡ của người bản xứ

cục xứ nhập cảnh hàn quốc là công an bắt con thì phải làm sao
cho nên là tuấn cũng liên lạc với đại sứ quán
đại sứ quán có cái chính sách mới là có cấp một cái giấy tờ để mặc dù hết hẳn visa nhưng mà cái do dịch covid mười chín cho nên là không về việt nam được
cho nên là tạm thời cái hết hẳn visa không sao để cảm thấy an toàn hơn và yên tâm hơn

dù ảnh hưởng của dịch covid mười chín đã khiến lịch học thạc sĩ của tuấn bị trị hoãn

đừng kết nối với đất nước và con người việt nam

và chủ tịch ubnd các tỉnh thành phố

tuy nhiên theo báo cáo của bộ giao thông vận tải hiện nay một số địa phương thực hiện
Thủ trưởng cơ quan ngang bộ, cơ quan thuộc chính phủ, trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 và Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương về tổ chức hoạt động vận tải hành khách đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19. Để từng bước khôi phục hoạt động vận tải hành khách một cách thận trọng, an toàn và hiệu quả, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu. 1. Về khôi phục vận tải hành khách bằng đường hàng không đã được Chính phủ chỉ đạo tại thông báo số 263 của Văn phòng Chính phủ ngày 8 tháng 10 năm 2021. Tuy nhiên, theo báo cáo của Bộ Giao thông Vận tải, hiện nay một số địa phương thực hiện chưa đúng chỉ đạo nêu trên, cũng như chưa thực hiện đúng các quy định của Bộ Giao thông Vận tải.
Bộ Y tế yêu cầu các địa phương cần ra soát, điều chỉnh và thực hiện nghiêm các chỉ đạo nêu trên.
Bộ Giao thông Vận tải và Bộ Y tế giám sát, hướng dẫn, kiểm tra việc thực hiện của các địa phương.
Kịp thời chấn chỉnh và xử lý theo thẩm quyền các trường hợp thực hiện chưa đúng quy định.
Báo cáo đề xuất Thủ tướng Chính phủ xem xét xử lý đối với trường hợp vượt thẩm quyền.
Để tiếp tục.
Đáp ứng yêu cầu phục hồi kinh tế và nhu cầu đi lại của người dân.
Giao Bộ Giao thông Vận tải căn cứ hướng dẫn của Bộ Y tế về phòng chống dịch covid mười chín.
Phối hợp chặt chẽ với các địa phương, chậm nhất 3 ngày kể từ ngày ban hành công điện này.
Phải ban hành quy định, hướng dẫn và triển khai hoạt động vận tải hành khách bằng đường sắt.
Đường bộ trên toàn quốc, đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Yêu cầu trưởng ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín và chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Thành phố trực thuộc Trung ương thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Và các hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải, Bộ Y tế.
Liên quan đến hoạt động vận tải đường sắt theo kế hoạch lấy ý kiến các địa phương.
Cục Đường sắt của Bộ Giao thông và Vận tải thực hiện dự kiến chạy lại tàu khách từ ngày 7 tháng 10 tới.
Nhưng ngày nay chưa thể thực hiện do chỉ có 3 trên 24 địa phương có văn bản trả lời.
Tổng Giám đốc Tổng công ty Đường sắt khẳng định.
Đường sắt đã chuẩn bị sẵn sàng về nhân lực, phương tiện và các điều kiện về phòng chống dịch.
Theo quy định để mở lại tàu khách khi được phép.
Trước mắt mở lại tàu khách chủ yếu để phục vụ an sinh, chưa tính đến lãi.
Theo Cục Đường sắt, cơ quan này sẽ gia hạn lấy ý kiến địa phương về mở lại tàu khách ngày 13 tháng 10.
Trước đó hạn lấy ý kiến là ngày 5 tháng 10.
Sau đó, Cục Đường sắt sẽ hoàn thiện lại kế hoạch chạy tàu khách dự kiến trình Bộ Giao thông Vận tải.
Muộn nhất là 15 tháng 10 để Bộ báo cáo với Chính phủ.
Theo Cục Hàng không Việt Nam, trong ngày hôm qua mùng 10 tháng 10,
Các hãng đã thực hiện 11 chuyến bay có giãn cách ghế, hủy 14 chuyến.
Bên cạnh các chặng bay đến Thanh Hóa, Nghệ An, Hải Phòng phải hủy vì lý do thời tiết mưa bão.
Thì chuyến bay của Vietnam Airlines chặng Thành phố Hồ Chí Minh đi Hà Nội không thực hiện được.
Do Hà Nội vẫn chưa đưa ra hướng dẫn cách ly tập trung cụ thể.
Chuyến bay từ thành phố Hồ Chí Minh đến Thừa Thiên Huế và ngược lại.
Cũng không thực hiện được do hành khách phải đăng ký trước và phải được phê duyệt của tỉnh trước khi đến.
Ngoài ra, một số chuyến bay bị hủy do không kịp mở bán vé.
Như chặng Thành phố Hồ Chí Minh đi Phú Yên, Thành phố Hồ Chí Minh đi Gia Lai, Đà Nẵng đi Cần Thơ, Đà Nẵng đi Đắk Lắk.
Một số chuyến bay khác cũng bị hủy do không có khách.
Hiện tại khách đi máy bay được yêu cầu phải ít nhất sau 14 ngày tiêm đủ hai mũi vaccine.
Hoặc đã khỏi covid mười chín trong vòng 6 tháng.
Xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 còn hiệu lực trong vòng 72 giờ. Quý vị thân mến, đến thời điểm này thì dịch Covid-19 đã cơ bản được kiểm soát.
Phạm vi toàn quốc, cùng với sự chỉ đạo quyết liệt của chính phủ và cấp ủy chính quyền các địa phương thì không thể không nhắc đến những vất vả.
sau thời gian dài đi trực tại bệnh viện để điều trị cho các bệnh nhân covid mười chín
Các bệnh nhân COVID-19, chị Mão tranh thủ giây phút ngắn ngủi được về nhà để quan tâm việc học của con.
Từ đầu tháng 9 đến nay, mỗi tuần hai buổi.
Con trai chị đã được những tình nguyện viên của chương trình Học cùng chiến binh nhí.
Hỗ trợ học trực tuyến theo hình thức một kèm.

Với sự nhiệt huyết và yêu học sinh, Vũ Mai Trang, sinh viên Đại học Thủ đô Hà Nội.
Được ban tổ chức phân công làm gia sư cho con trai của điều dưỡng Nguyễn Thị Mão.
Mặc dù khá bận với lịch học, các hoạt động đoàn hội.
Song Trang vẫn tình nguyện tham gia dự án.
Bởi em nghĩ mình đang được góp sức cùng cộng đồng đẩy lùi đại dịch Covid-19. Em vừa muốn hỗ trợ cho các con của các y bác sĩ vì là trong thời gian này có lẽ.
Dựa trên tinh thần hậu phương tiếp sức tiền tuyến, dự án học cùng chiến binh nhí tập trung hỗ trợ cho con em hàng nghìn y bác sĩ.
Đang làm nhiệm vụ tại tuyến đầu chống dịch, nhất là trong thời điểm năm học mới vừa bắt đầu.
Khởi động từ ngày năm tháng 9.
Đến nay, giai đoạn 1 dự án đã có 1.350 y bác sĩ đăng ký tìm gia sư cho con.
Đồng nghĩa với việc có 1.350 lớp học đã, đang và sắp diễn ra trong thời gian tới. Cái ý tưởng đến với chúng tôi khi mà phải chứng kiến những cái y bác sĩ xa nhà vất vả, hy sinh rất nhiều cho Tổ quốc. Từ cái quan sát đó thì chúng tôi.
Có thể đứng ra tạo ra một cái vai trò kết nối, huy động thêm sức mạnh của cộng đồng để thay những cái bác sĩ đó làm một cái điều gì đó nhỏ bé giúp chăm sóc cái hậu phương của những người chiến sĩ.
Đang ngày đêm ở tuyến đầu chống lại đại dịch covid 19.
Lúc đầu khi mà chúng tôi trao đổi về những thông tin ban đầu của dự án ấy, thì mọi người hướng đến con số khoảng 200 lớp vận hành.
Tuy nhiên, khi mà cái dự án được cái truyền thông mạnh mẽ thì là rất nhiều cái đơn vị người ta ủng hộ và tất cả rất nhiều cái y bác sĩ người ta cũng rất háo hức với dự án.
Do vậy thì cái số mà dự án nhận được lên tới 1.300.
Thì những cái đơn vị thực hiện dự án cũng cho đấy là một thách thức.
Nhưng chúng tôi cũng rất vui bởi vì là những cái mà chúng tôi mong muốn làm thì cũng rất nhiều người ủng hộ.
Với mô hình dạy online một kèm một, các gia sư đã bổ trợ kiến thức ở những môn học như toán, tiếng Việt, tiếng Anh cho các bạn nhỏ.
Ngoài việc gia sư các môn văn hóa, dự án học cùng chiến binh nhí còn có những lớp ngoại khóa năng khiếu với thầy cô giáo đặc biệt là những nhân vật nổi tiếng.
Mà con xuống ị nhẹ thôi, con đừng có ị nặng quá. Từ đó có thể giúp bố mẹ các em yên tâm công tác, hoàn thành nhiệm vụ nơi tuyến đầu chống dịch. Lên là ý mà xuống là ị. Rồi chuẩn bị.
Chiến dịch học cùng chiến binh nhí thì mục tiêu là để thể hiện cái tinh thần của các bạn thanh niên và sinh viên tuổi trẻ thủ đô.
Luôn sẵn sàng là cái tuyến sau để hỗ trợ những y bác sĩ ở tuyến đầu đang vất vả chống chọi với những cái khó khăn và những cái hiểm nguy ở trong các cái tỉnh thành phía Nam. Thế.
Cái góc độ của chúng ta là làm sao để họ luôn được yên tâm là con em là được chăm sóc về mặt giáo dục và luôn có những người gia sư tận tình và có những kiến thức kỹ năng chuyên môn rất là.
Mặc dù mới chỉ thực hiện ở Hà Nội, nhưng thời gian tới, dự án hy vọng sẽ được mở rộng và đồng hành ở nhiều địa phương khác trên cả nước.
Ngày mai, điều dưỡng Nguyễn Thị Mão sẽ lại có chuyến công tác dài ngày vào nơi tâm dịch.
Thế nhưng từ nay, chị sẽ bớt đi phần nào lo lắng vì đã có người hỗ trợ việc học của con.
Và câu chuyện ý nghĩa vừa rồi cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới của chúng tôi sáng ngày hôm nay.
cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi
tạm biệt và hẹn gặp lại